Hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc đội nghiệp vụ công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã bất ngờ đột kích vào sới gà tại quán cà phê Giáp, bắt quả tang 34 đối tượng đang tham gia cá cược đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Bước đầu xác định có 9 đối tượng trú tại huyện Quảng Ninh và thành phố Đồng Hới, Quảng Bình tham gia đánh bạc bằng hình thức đá cược, cá cược, đá gà ăn thua bằng tiền.
Và sới gà này do Phan Văn Giáp, trú tại xã Đức Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình làm chủ. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 2 xe ô tô, 23 xe máy, 38 điện.
Thoại di động hơn 200 triệu đồng và.